Bên cạnh đó, tại các điểm vui chơi giải trí luôn có các cán bộ chiến sĩ công an trật tự.
Cảnh sát khu vực ứng trực đảm bảo an ninh, sẵn sàng tiếp nhận tin báo từ nhân dân và du khách.
Không để xảy ra các vụ việc phức tạp, điểm nóng hình sự.
Từ việc bám sát địa bàn, lực lượng cảnh sát trật tự, công an phường đã phát hiện xử lý một vụ đốt pháo.
Dẹp bỏ 7 tụ điểm bầu cua, đình chỉ hoạt động một điểm tự phát trong giữ xe thu mức 50.000 đồng một xe ô tô.
Để làm sạch địa bàn, trước Tết nhiều tuần lễ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố.
Đã tiến hành kiểm tra hàng chục cơ sở kinh doanh đặc sản, chấn chỉnh, yêu cầu cam kết không sử dụng cò du lịch.
Từ đó đã làm chủ tình hình, không để xảy ra tình trạng treo kéo, nâng ép giá trong các dịch vụ đầu xuân.
Ngoài ra, công an các phường cũng tiến hành kiểm tra lưu trú.

tuy nhiên công an đã đảm bảo một trăm linh bốn đối tượng hình sự nắm chắc di biến động của các đối tượng này
Để xây dựng phương án đảm bảo an toàn cho người dân và du khách khi tham gia hoạt động vui chơi đông người trong dịp Tết.
Việt Nam là một đất nước thú vị, tôi rất thích và tôi đang có một khoảng thời gian tuyệt vời ở đây.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng và công an thành phố Đà Lạt đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nhân dân đón Tết Canh Tý.
Mang lại một mùa xuân trọn vẹn cho người dân và du khách.
Như vậy là sau 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý, ngày hôm nay, cán bộ công chức viên chức và người lao động trên cả nước đã trở lại làm việc.
Tại nhiều cơ quan công sở hành chính hay là khối ngân hàng doanh nghiệp, việc thực hiện kỷ luật kỷ cương hành chính đã được nghiêm túc triển khai.
Tạo ra không khí làm việc vui tươi phấn khởi và trách nhiệm.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Đúng 7 giờ 30 phút sáng, tại bộ phận tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Tất cả các cán bộ ở từng bộ phận đều có mặt đầy đủ và đúng giờ.
Và người dân khi có nhu cầu giải quyết các thủ tục hành chính đã được các chuyên viên hướng dẫn một cách nhanh chóng và kịp thời.
Cũng như cái ngày đầu năm, cảm thấy là mọi người nhiệt tình lắm, chỉ bảo rất là chi tiết, không có.
Mình cảm thấy là không có một cái gì áp lực cả, đến đây là rất là thoải mái.
Tại các bộ phận tiếp công dân hoặc bộ phận một cửa ở dưới phường.
Việc bố trí cán bộ trực cũng được thực hiện nghiêm túc.
Trong đó, quán triệt không để xảy ra tình trạng chậm trễ, gây nhũng nhiễu, tiêu cực.
Đến việc giải quyết công việc với người dân, tổ chức hay doanh nghiệp trong ngày làm việc đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Từ ngày đầu năm thì chúng tôi cũng đã quán triệt cái nội dung của chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân quận cũng không có hiện tượng là gặp mặt để mừng tuổi hoặc là chúc Tết trong ngày đầu năm mới.
Chúng tôi cũng quán triệt tới cán bộ về tác phong như là thái độ tiếp công dân.
Và đặc biệt là quán triệt anh em về giải quyết công việc cũng như là thủ tục hành chính cho nhân dân đảm bảo kịp thời.
Trước kỳ nghỉ lễ, thành phố Hà Nội đã ban hành chỉ thị về việc thực hiện nghiêm kỷ luật.
kỳ cương hành chính cho nhân dân đảm bảo kịp thời
Công chức viên chức trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong đó tăng cường các hình thức quản lý, giám sát chặt chẽ việc sử dụng thời giờ làm việc.
Cũng như nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân.
Và các quy định về đạo đức công vụ, kỷ luật kỷ cương hành chính.
Trước khi nghỉ Tết thì chúng tôi đã tổ chức một cuộc họp để quán triệt đến tất cả cán bộ, công nhân viên chức.
Công chức, người lao động của phường Mai Dịch thực hiện nghiêm chỉnh nguyên tắc, quy tắc làm việc.
Trong ngày đầu xuân năm mới.
Và quan điểm làm việc của chúng tôi chỉ đạo các anh em là siết chặt kỷ cương hành chính.
Phục vụ nhân dân là tối cao.
Chính vì như vậy thì chúng tôi hy vọng rằng tất cả những người dân đến phường Mai Dịch làm việc.
Đều có một tinh thần phấn khởi.
Xây dựng một nền hành chính gần dân, trọng dân, phục vụ tốt nhân dân là yêu cầu đang được đặt ra.
Nhằm đáp ứng ngày càng cao sự hài lòng của người dân.
Kỳ vọng rằng với tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm trong ngày đầu tiên.
Của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán sẽ tạo ra không khí vui tươi, phấn khởi.
Và có được nhiều kết quả trong đổi mới, cải cách thủ tục hành chính trong cả năm nay.
Vừa rồi là các tin tức cập nhật trong 24 giờ qua.
Còn ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với các thông tin văn hóa giải trí.
Trong trường quay phía Nam với Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Phước.
Sinh năm 1982, ngụ quận 9 để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 21 tháng 1, Công an quận 9 nhận tin báo cháy xảy ra.
Tại căn nhà số 567 22F, khu phố 6, phường Phước Long B.
Sau đó khoảng 7 phút, lực lượng chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Do vụ cháy nằm trong hẻm sâu khoảng 400 mét nên lực lượng chữa cháy.
Phải dùng các bình chữa cháy mới có thể dập tắt hoàn toàn.
Qua kiểm tra, công an xác định 5 người trong cùng một gia đình đã tử vong.
Nạn nhân bao gồm Lê Thị Huệ, sinh năm 1950, Lê Thị Tuyết Mai, sinh năm 1900.
Lê Hoàng Trung sinh năm 1978, Lê Hoàng Thanh sinh năm 1980, Trần Mỹ Tuyền sinh năm 1980.
Tại hiện trường, bốn chiếc xe máy dựng trước cửa nhà chắn lối ra vào của căn nhà này.
Và bị cháy rụi. Toàn bộ căn nhà bị cháy làm sập căn gác bên trong, gây hậu quả thương tâm.
Vào cuộc điều tra, công an tp hcm đã bắt giữ Phước khi đang lẫn trốn tại quận 9.
Tại cơ quan công an, Phước khai phóng hỏa đốt nhà là có mâu thuẫn với gia đình nạn nhân.
Muốn mua lại căn nhà và mảnh đất nhưng không được gia đình này đồng ý.
Và chỉ châm lửa đốt để dọa, nhưng không ngờ gây ra thảm họa khiến 5 người tử vong.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 7 ngày từ 23 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1.
Tức là 29 Tết đến mùng 5 Tết, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 53 vụ phạm pháp hình sự.
Công an tp hcm đã điều tra phá nhanh.
Vụ phạm pháp hình sự, tạm giữ 36 đối tượng, thu hồi 10 xe gắn máy, hơn 716 triệu đồng.
Một dây chuyền vàng, hai máy vi tính xách tay, 9 điện thoại di động.
7 ngày Tết, toàn thành phố xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông, giảm 8 vụ so với Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Làm chết 8 người không tăng giảm, bị thương 21 người tức giảm 5 người.
Trong 7 ngày Tết trên địa bàn thành phố xảy ra 7 vụ cháy, giảm 2 vụ so với Tết Nguyên đán năm ngoái.
Không có người chết, làm bị thương một người, tăng một người.
Tài sản thiệt hại ước tính khoảng 100 triệu đồng, còn 5 vụ chưa ước tính được thiệt hại.
Bên cạnh đó, công an thành phố phát hiện 4 vụ tàng trữ, một vụ vận chuyển, một vụ bán pháo nổ.
Và 28 vụ sử dụng đốt pháo trái phép, xử lý 24 người, phạt hành chính với tổng số tiền 49.
Kính thưa quý vị, trong 2 tuần qua thì bên cạnh từ khóa hot đó là dịch cúm corona được cộng đồng quan tâm.
Khẩu trang y tế là một trong những mặt hàng được người dân tìm mua nhiều nhất.
Bởi vì theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế thì nó giúp phòng tránh lây lan virus corona.
Vậy thì khẩu trang y tế liệu có thực sự giúp người dân phòng tránh cúm hay không?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là những hình ảnh được cư dân mạng chia sẻ rất nhiều những ngày vừa qua.
Cách phòng tránh cúm này khiến nhiều người tưởng chỉ là ảnh vui đùa.
Nhưng thực tế nó cho thấy virus corona thực sự là nỗi ám ảnh kinh hoàng.
Rảo quanh các nhà thuốc trên địa bàn tp hcm.
Không chỉ riêng khẩu trang N95 được khuyến nghị là có thể dùng để phòng chống cúm corona.
Mà các loại khẩu trang y tế cũng trong tình trạng cháy hàng.
bốn trăm linh hộp bán trong vòng ba mươi giây khẩu trang nào cũng mua hết

Mua. Cái thường hỏi thì là M395 nhưng đều không có, cũng mua khẩu trang y tế. Có nhiều người không có mua đó nhưng khẩu trang y tế, khẩu trang nào bán cũng được hết.
Không phân biệt khẩu trang nào hết.
Thời điểm bùng phát dịch virus cúm corona.
Trùng với thời điểm Tết Nguyên Đán.
Nên nguy cơ lây lan cao do nhu cầu giao du vui chơi tại các điểm giải trí công cộng lớn.
Mặc dù tại các điểm vui chơi vẫn tấp nập du khách, nhưng có thể dễ dàng nhận thấy.
Người dân rất ý thức trong việc tự phòng tránh bệnh cho bản thân.
Đặc biệt là đối với trẻ em bằng việc đeo khẩu trang y tế nơi công cộng.
Theo như em được biết ở trên báo đài thì bác sĩ được khuyên dùng là khẩu trang N95.
Nhưng mà nên nó có một cái giá rất là mắc và thường thường thì ở Việt Nam mình không bán.
Người ta phải xách tay về mà bình thường thì gia đình em cũng thường xuyên đeo khẩu trang y tế rồi.
Cho nên là bây giờ thì cứ mua khẩu trang y tế đeo thôi, phòng chống được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu.
Chứ còn tụi em cũng không mua, không chạy theo cái trào lưu là N95.
Cái khẩu trang hiện nay như là N95, như là 3M thì nó là thực sự chống virus, nhưng mà theo con.
Nghĩ thì nó chỉ thực sự dành cho những người mà tiếp xúc với những người mà bệnh virus.
Người ta cần làm như vậy để chữa trị những bệnh nhân.
Còn những người bình thường như tụi con thì cũng không có thông tin nào chắc chắn là phải đeo.
Cái khẩu trang đó mình cũng có thể đeo những khẩu trang bình thường như vậy để có thể phòng ngừa được.
Dạ thì ở Sài Gòn thì đang có dịch cúm corona và con nghĩ là nó sẽ dễ cái đại dịch này.
Nó sẽ dễ lây lan nên con đeo khẩu trang để bảo vệ an toàn cho mình. Con nghĩ là nên đeo một cái khẩu.
Trang loại 3D nhưng mà vì nhà có cái khẩu trang này nên con đeo luôn. Trên các phương tiện truyền thông đã.
Chúng tuyên truyền phòng ngừa virus corona, các chuyên gia khuyến cáo cần sử dụng kết hợp khẩu trang.
Y tế và các biện pháp phòng ngừa khác để ngăn chặn lây nhiễm virus corona hiệu quả nhất.
Thực sự bây giờ thì cái khẩu trang mà ở ngoài đường các bạn đeo, các bạn thấy đeo thì gần như những.
Trang nó không có thể có tác dụng để ngăn ngừa mình bị nhiễm bệnh đâu. Thế tuy nhiên khi mà đeo.
Như vậy nó cũng có một cái tác hại, tác dụng là cái gì? Là nếu mà mình là cái người bị bệnh, mình vô tình mình đâu.
Có biết là ngày hôm nay mình đang ủ bệnh, mình chưa biết mình bị bệnh, nhưng mà khi mà mình ho hay gì thì.
Nó sẽ chắn cái phần mà mình để đưa ra cho người khác bị tiếp xúc. Thế thì cái đấy là người nào cũng.
Làm như thế thì vô hình chung cũng là một cái cách để là mình ngăn ngừa lây lan, nó vẫn tốt, tốt hơn là.
Chúng ta không có sử dụng. Cúm thì cũng khó có thể nói được bởi vì nó lan truyền ở trong không khí.
Thì cũng bây giờ Tết thì làm sao bây giờ hạn chế và có thể mang các cái khẩu trang mà.
Khẩu trang chuyên chuyên phòng đó, cái N95 đó, chứ còn các cái khẩu trang mà thông thường thì chắc.
Không có tác dụng gì. Đến thời điểm hiện tại, virus corona đã được xác định có khả năng lây lan từ.
Người này sang người khác. Chính vì vậy, việc phòng ngừa bệnh trong thời điểm hiện tại là rất cần.
Thiết, tính đến nay đã có gần 8.000 trường hợp mắc bệnh với 170 người tử vong. Theo báo cáo của Bộ.
Y tế, đến chiều ngày 30 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 97 trường hợp nghi ngờ nhiễm viêm phổi cấp do chủng virus.
Corona mới đang được cách ly theo dõi, 5 ca xác định nhiễm virus corona, trong đó có 3 người Việt Nam.
Hiện đã có một bệnh nhân mắc cúm corona đã được bệnh viện Chợ Rẫy chữa khỏi. Thưa quý vị, việc xuất.
Khẩu thanh long qua Trung Quốc những ngày qua thì đang bị dịch bệnh do chủng mới virus corona gây.
Ảnh hưởng nặng nề và những ngày đầu năm thì người trồng thanh long ở vùng Châu Thành, Long An và chợ.
Gạo Tiền Giang đang đứng ngồi không yên khi mà mức giá thương lái đưa ra thay đổi từng giờ. Sáng mùng 6 Tết.
Ngày khai trương đầu năm, nhưng nhiều vựa thanh long trên tuyến đường từ huyện Châu Thành sang chợ.
Gạo vẫn gần như đứng hình. Nhiều kho thu mua thanh long vẫn đang đóng cửa hoặc chỉ bày biện đồ cúng.
Đầu năm, một số chủ vựa cho biết họ dời ngày khai trương sang mùng 9 với hy vọng diễn biến sẽ khác.
Trước đó, từ ngày mùng 3 Tết Nguyên đán, khi thông tin về virus corona đang gây hoang mang chưa có.
Dấu hiệu dừng lại thì một số nhà kho đã ra thông báo dừng thu mua. Giá thanh long từng được thương.
Lái đã đặt cọc trước Tết cao lên đến 37.000 đồng một kg loại 1. Khi vừa bước sang năm mới đã.
Được thương lái thông báo chỉ còn có thể thu mua với giá 5.000 đồng kg. Một số thương lái.
Đã đặt cọc trước đó giờ mất biệt khiến người trồng thanh long càng thêm thấp thỏm. Trước tình hình này.
Sở Công Thương tỉnh Long An cũng đã có buổi làm việc với nhiều doanh nghiệp thu mua, xuất khẩu thanh.
Long để tìm phương án ứng phó nhằm đảm bảo đầu ra. Đồng thời, sở cũng đang vận động bà con vùng chuyên.
Thanh long nên tham gia vào các hợp đồng tiêu thụ ổn định sẽ đỡ thiệt hại khi có diễn biến bất.
Thường. Thay vì tiêu thụ nhỏ lẻ gọi thương lái ngoài mỗi khi đến kỳ thu hoạch thì khi thị trường.
Biến động sẽ dễ bị ép giá. Và đến đây chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.